Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự.
Năm tù là bản án mà Phạm Văn Quý trú tại thành phố Biên Hòa vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Từ năm 2020 đến tháng 3 năm 2023, Quý nhận chỉ đạo của tổ chức phản động thực hiện các hoạt động chống phá, bình luận, chia sẻ, viết bài và đăng tải trên tài khoản Facebook cá nhân Quy Phạm.
Ba bài viết có nội dung kích động chống phá nhà nước của đối tượng phản động Đào Minh Quân.
Trùy Quý còn tự viết tay 27 trang tài liệu có nội dung xuyên tạc sự thật, nói xấu chế độ, bôi nhọ lãnh tụ, tuyên truyền kêu gọi lật đổ chính quyền nhân dân, chống phá Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam để ủng hộ tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và Đào Minh Quân.
mười bốn bài viết có nội dung kích động chống phá nhà nước của đào minh quân

mười sáu bài viết có nội dung kích động chống phá nhà nước của đào minh quân
mười sáu bài viết có nội dung kích động chống phá nhà nước của đào minh quân
mười tám bài viết có nội dung kích động chống phá nhà nước của đào minh quân
Bài cho vay trên fanpage chạy quảng cáo. Khi khách hàng đồng ý vay tiền thì tùy từng gói vay, các đối tượng yêu cầu khách hàng đặt cọc số tiền từ 800.000 đến 2 triệu đồng rồi chiếm đoạt. Cả hai hình thức lừa đảo trên, các đối tượng yêu cầu bị hại chuyển tiền vào các tài khoản tổ chức đánh.
mười chín bài viết có nội dung kích động chống phá nhà nước của đào minh quân
Hàng, thu giữ và phong tỏa hơn 5 tỷ đồng tiền mặt và tiền trong tài khoản ngân hàng, hơn 10.000 trang tài liệu liên quan đến hoạt động lừa đảo và tổ chức đánh bạc cùng nhiều thiết bị có liên quan.
mười chín bài viết có nội dung kích động chống phá nhà nước của đào minh quân
hai mươi bài viết có nội dung kích động chống phá nhà nước của đào minh quân
Theo thẩm quyền. Kính thưa quý vị, ngày 27 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Lê Công Hậu, 26 tuổi, cư trú khóm 4 thị trấn Mỹ Long, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh về tội giết người. Theo cáo trạng trước đó, do có mâu thuẫn trong lúc nhậu với ông Cao Văn Luân, 69 tuổi.
Ngụ khóm 2 thị trấn Mỹ Long, huyện Cầu Ngang, thì đến khoảng 21 h 50 phút ngày 7 tháng 1.
Hậu đi bộ đến nhà ông Luân, đột nhập vào cửa sau tìm ông Luân đánh.
Khi thấy ông Luân đang nằm ngủ trên ghế bố ở nhà trước, Hậu lấy đoạn cây gỗ dùng để gài cửa.
Đánh vào vùng trán mặt của ông Luông, làm cây bị gãy thành bốn khúc.
Sau đó Hậu lượm một khúc gỗ đánh liên tiếp bốn cái vào vùng mặt đầu ông Luông.
Đến khi ông Luân nằm bất động, Hậu bỏ hung khí tại chỗ và đi về.
Đến ngày 8 tháng 1 được người dân phát hiện báo chính quyền địa phương.
Ông Luân được đưa đi cấp cứu điều trị. Hậu quả là ông Luân bị thương vùng mặt và trán.
Gãy 11 cái răng, tổng tỷ lệ thương tật 88.
Trong quá trình điều tra truy tố xét xử, Lê Công Hậu có thái độ thành khẩn khai báo.
Ăn năn hối cải đã tác động gia đình khắc phục hậu quả cho bị hại.
Căn cứ vào tính chất mức độ vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tuyên phạt bị cáo Lê Công Hậu 14 năm tù giam.
Ngày 28 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá chuyên án bắt nhóm.
Cho vay lãi nặng, cưỡng đoạt tài sản do Chu Mạnh Cường, 28 tuổi, ngụ thành phố Hà Nội cầm đầu.
Kết quả điều tra xác định Cường tập hợp nhóm hơn 10 người, trả lương cao và phân chia khu vực.
Cho họ hoạt động tại tỉnh Bình Dương và tp hcm.
Nhóm này cho vay với lãi suất từ 500 đến 550% trên một năm, thu lời bất chính hàng tỷ đồng.
Quá trình hoạt động, Cường chỉ đạo phân công nhiệm vụ cho đồng bọn như tìm nguồn khách.
Đi đòi nợ, nhắn tin đe dọa ép người vay trả nợ.
Ngoài ra, nhóm này thuê kế toán để tính toán lợi nhuận thu được.
Trường hợp con nợ không trả tiền, Cường cho đàn em tạc sơn, chất bẩn để uy hiếp.
Cảnh sát cho biết nhóm này đã tạt chất bẩn rất nhiều nạn nhân tại thành phố Tân Uyên. Ờ, sổ sách giấy tờ của mày đúng không?
Thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương và địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Chưa? Để phường thiết kế cái này
Theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm, trong thời gian thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đơn vị tập trung đánh vào loại tội phạm xâm phạm tài sản như trộm cắp, cướp giật và tội phạm cho vay lãi nặng.
Chỉ trong thời gian ngắn, đơn vị đã xóa sổ gần 10 băng tín dụng đen và tiếp tục truy quét đối với loại tội phạm này.
Cũng trong ngày 28 tháng 12, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ truy nã thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm phát hiện bắt giữ đối tượng Kim Ji Hoon.
Sinh năm 1988, quốc tịch Hàn Quốc, về tội tổ chức đánh bạc theo lệnh truy nã quốc tế của Interpol ngày 20 tháng 12.
Kim Ji Hoon nằm trong đường dây tổ chức đánh bạc trực tuyến với vai trò quản trị trang web.
Theo hồ sơ, từ ngày 12 tháng 12 năm 2020 đến ngày 25 tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Các đối tượng đã tổ chức cho người chơi đánh bạc.
Và nhận tiền đặt cọc của người chơi trên trang web mà không được chính phủ Hàn Quốc cấp phép theo quy định.
Sau khi bị cảnh sát phát hiện, đối tượng đã bỏ trốn sang Việt Nam.
Hiện cơ quan chức năng đang hoàn thiện các thủ tục để bàn giao đối tượng trên cho cảnh sát Hàn Quốc.
Trong giờ tan tầm những ngày vừa qua, người dân ở nhiều khu vực trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Phải bị bỏng lội nước về nhà do triều cường dâng.
Theo dự báo từ Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, đỉnh triều đợt này xuất hiện vào ngày 27 đến ngày 29 tháng 12.
Thời gian xuất hiện đỉnh triều trong ngày là từ 4 giờ đến 6 giờ và 17 giờ đến 19 giờ.
Mức độ rủi ro thiên tai do triều cường khu vực hạ lưu sông Sài Gòn, Đồng Nai ở cấp độ 2.
Đợt triều cường này sẽ còn kéo dài trong vài ngày tới.
Một vài tuyến đường có khả năng bị ngập như đường Trần Xuân Soạn, Đào Sư Tích, Huỳnh Tấn Phát.
Nguyễn Bình, Lê Văn Lương, quốc lộ 50, Phạm Hữu Lầu.
Điểm ngập tập trung nhiều tại quận 7 và huyện Nhà Bè.
Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau 2 ngày xét xử, chiều qua ngày 28 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 4 bị cáo.
Nguyên là lãnh đạo Tổng công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VEAM.
Do gây thất thoát 165 tỷ đồng khi góp vốn bằng quyền sử dụng đất trái quy định.
Trong đó thì cựu Tổng Giám đốc Nguyễn Thanh Giang và cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Lâm Chí Quang.
Cùng bị phạt 5 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng bị kết án về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Đào Huấn Ngữ, cựu giám đốc công ty đúc số 1 bị phạt 33 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Khôi, cựu ủy viên Hội đồng Quản trị kiêm trưởng ban kiểm soát bị phạt 30 tháng tù.
Nhưng được cho hưởng án treo về cùng tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo bản án sơ thẩm thì lợi dụng việc thực hiện đề án di rời công ty đúc số 1 tại số 220 Bình Thới vào khu công nghiệp.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân tp Hcm, các bị cáo đã bàn bạc thu lợi từ dự án xây dựng khu nhà ở và trung tâm thương mại.
Dịch vụ tại mặt bằng số 220 đường Bình Thới.
Bản án nhận định Lâm Chí Quang với vị trí là Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Nguyễn Thanh Giang.
Với vai trò là tổng giám đốc đã tích cực trong việc tìm đối tác để góp vốn hợp tác đầu tư.
Sau đó thì chuyển nhượng cổ phần và làm các thủ tục chuyển nhượng để lấy tiền di rời xây dựng công ty Đúc 1.
Hai bị cáo này đều không được hưởng lợi nên là vai trò trong vụ án là ngang nhau.
Hành vi của Lâm Trí Quang, Nguyễn Thanh Giang và Đào Huấn Ngữ thực hiện thủ tục góp vốn.
Chuyển nhượng cổ phần là giá trị quyền sử dụng đất của VEAM tại số 220 Bình Thới.
Nhưng không thực hiện định giá, đấu giá là vi phạm quy định pháp luật, gây thiệt hại cho nhà nước 165 tỷ đồng.
Đối với Nguyễn Văn Khôi và các cựu thành viên hội đồng quản trị của VEAM đã ký nghị quyết đồng ý.
Để cho công ty góp vốn bằng giá trị quyền sử dụng đất tại 220 Bình Thới.
Và đồng ý cho chuyển nhượng cổ phần bằng nguyên giá 115 tỷ đồng.
Nhưng không thực hiện định giá, đấu giá là vi phạm các quy định của nhà nước.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường Công an tỉnh Thái Bình.
Vừa khởi tố 6 đối tượng Nguyễn Thanh Ngọc, Phạm Văn Võ, Phan Văn Hà.
Đoàn Văn Việt, Bùi Văn Tính và Nguyễn Thị Phương về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Trước đó vào hồi 23 h ngày 12 tháng 12, lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang.
Bốn đối tượng đang có hành vi hút cát trái phép từ dưới lòng sông Hồng lên hai khoang tàu.
Quá trình đấu tranh thì các đối tượng khai nhận làm thuê cho Nguyễn Thanh Ngọc.
Trú tại tỉnh Nam Định.
Từ khoảng đầu tháng 11 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã khai thác trái phép 58 chuyến.
Tàu cát với khối lượng cát là 21.460 mét khối, giá trị gần 3,5 tỷ đồng.
Trong quá trình khai thác cát trái phép, các đối tượng được sự giúp sức của các chủ bến bãi.
Trên địa bàn tỉnh Nam Định, trong đó thì có Nguyễn Thị Phương.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu và môi trường.
Công an tỉnh Thái Bình đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Tại bãi container chi nhánh cảng Chùa Vẽ thuộc công ty cổ phần.
Cảng Hải Phòng và bãi container Tân Cảng 128 Hải Phòng, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Thành phố đã chỉ đạo các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra đột xuất.
Hai container có biểu hiện nghi vấn.
Các container trên được vận chuyển từ các cảng phía Nam về cảng Hải Phòng.
Do ông Nguyễn Xuân Kỳ, trú tại phường Hạ Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Là người đại diện nhận hàng.
Qua kiểm tra thì lực lượng chức năng phát hiện số lượng lớn hàng hóa đã qua sử dụng.
Có nguồn gốc từ nước ngoài như là quạt, tủ.
Lạnh, máy điều hòa, máy giặt, loa âm thanh các loại, trị giá hàng hóa ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra thì chủ hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh.
Nguồn gốc xuất xứ, tính hợp pháp của số hàng hóa nói trên.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng.
Và các tổ chức cá nhân có liên quan để tiến hành điều tra xác minh.
Xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an.
Tỉnh Đắk Lắc vừa khởi tố và bắt tạm giam đối với đối tượng Võ Văn Thao.
Về hành vi vận chuyển và tàng trữ 19.600 bao thuốc lá nhãn hiệu Z.
Đây là số thuốc lá bị thu giữ nhiều nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Ngày 8 tháng 12, đối tượng Võ Văn Thao trú tại xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 9.700 bao thuốc lá nhãn hiệu Z.
Đang vận chuyển vào kho tại địa chỉ số 16 Nguyễn Thị Minh Khai, phường An Bình.
Thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Theo lời khai của đối tượng, gần 1.000 cây thuốc lá này.
Đây là lần thứ hai đối tượng vận chuyển về đây.
Chuẩn bị cất vào kho thì bị lực lượng công an ập vào bắt giữ.
Tiếp tục kiểm tra kho trên, lực lượng công an phát hiện thêm 9.900 bao thuốc lá điếu.
nhãn hiệu Z đang cất giấu ở trong kho.
Qua đấu tranh, đối tượng Thao khai nhận toàn bộ 19.600 bao thuốc lá này.
Thao vận chuyển từ tỉnh Gia Lai về tại kho.
có địa chỉ trên của một người không rõ nhân thân lai lịch trong 2 ngày.
Mùng 7 và mùng 8 tháng 12.
Và Thao được người này hứa hẹn sẽ chia lợi nhuận sau khi bán được hàng.

Cụ thể về tiền lương 2023, bình quân ước đạt 8,49 triệu đồng một tháng, tăng 3% so với năm 2022 là 8,25 triệu đồng một tháng. Mức lương cao nhất năm 2023 là 834 triệu đồng một tháng, thuộc về vị trí quản lý cấp cao tại doanh nghiệp FDI ở Đồng Nai. Về tiền thưởng Tết Dương 2024, khoảng 56,21% doanh nghiệp có kế hoạch thưởng Tết Dương lịch năm 2024 với mức thưởng bình quân là 1,85 triệu đồng một người. Mức thưởng Tết Dương lịch.
cụ thể về tiền lương hai nghìn hai mươi ba bình quân ước đạt tám hai mươi năm triệu đồng một tháng tăng ba so với năm hai nghìn hai mươi hai là tám hai mươi năm triệu đồng một tháng